Các hãng hàng không cho biết là sẽ tăng các chuyến bay để hỗ trợ hành khách đến và đi từ thành phố Đà Nẵng.
Đồng thời cũng đưa ra công bố về chính sách hỗ trợ đổi vé hay bảo lưu vé.
Vietnam Airlines sẽ hỗ trợ cho hành khách có vé xuất trước ngày 25 tháng 7 trên kênh truyền thống.
Kênh website với hành trình hoàn toàn nội địa đi đến Đà Nẵng, khởi hành trước ngày 31 tháng 8 được đổi ngày bay.
Hành trình một lần miễn phí, miễn điều kiện hạn chế của vé đối với ngày bay mới đến ngày 31 tháng 10.
Khách thanh toán tranh lệch giá thuế phí nếu phát sinh.
Vietjet cũng ra thông báo tăng cường 15 chuyến bay giữa Đà Nẵng và thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày 26 tháng 7 để hỗ trợ khách hàng có nhu cầu thay đổi hành trình đi lại.
Bên cạnh đó, Vietjet cũng ra thông báo phương án hỗ trợ hành khách trên các đường bay đến đi Đà Nẵng.
Có lịch khởi hành từ ngày 26 tháng 7 tới ngày 31 tháng 8.
Và thời gian mua vé.
Thay đổi vé trước 13 h ngày 26 tháng 7.
Để bảo đảm an toàn sức khỏe cho hành khách và cộng đồng.
Các hãng hàng không vẫn duy trì thực hiện phun khử trùng toàn bộ đội tàu bay khai thác trong ngày.
Đồng thời triển khai các biện pháp kiểm tra sức khỏe hành khách tại sân bay.
Theo quy định của Cục Hàng không Việt Nam.